Do ảnh hưởng của mưa lớn vào đêm ngày 26 rạng sáng nay 27 tháng 9, tại Phú Thọ đã có 2 người tử vong, 7 người bị thương, nhiều diện tích hoa màu bị ngập úng, giao thông bị chia cắt và nhiều thôn xã bị cô lập.
Theo báo cáo của huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ, mưa lớn trong đêm ngày 26 đã khiến hai người tử vong do sạt lở đất.
Ngoài ra, mưa lớn khiến nhiều nhà dân bị hư hại, nhiều diện tích ao hoa màu bị ngập úng, nhiều tuyến đường bị chia cắt, giao thông ùn tắc, nhiều thôn xã bị cô lập.
Ngoài huyện Hạ Hòa, trận mưa lớn đêm 26 dạng sáng 27 tháng 9 cũng ảnh hưởng đến nhiều huyện như Cẩm Khê, Yên Lập, Tam Nông, gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Hiện các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Thọ đang tiếp tục thống kê thiệt hại, đồng thời chỉ đạo đội tìm kiếm cứu nạn, các cơ quan chức năng ở địa phương di rời người dân đến nơi an toàn, tập trung khắc phục những thiệt hại do mưa lũ gây ra.